Với việc đầu tư công nghệ, trang thiết bị đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Nhiều trường cao đẳng đã góp phần thay đổi tư duy bằng cấp vốn tồn tại nhiều năm qua trong xã hội.
Hướng tới thực học, thực hành, thực nghiệp, bảo đảm cho sinh viên có tương lai ổn định.
Bản tin cập nhật thị trường lao động Việt Nam.
Quý 4 năm 2018 được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với Tổng cục Thống kê công bố ngày 4 tháng 4 cho thấy.
Tỷ lệ thất nghiệp cao nhất vẫn ở nhóm có trình độ cao đẳng là 4,1.
Nhóm có trình độ trung cấp là 2,6.
Nhóm trình độ đại học trở lên là 2,9.
Và nhóm sơ cấp nghề là một.
Người lao động thất nghiệp chủ yếu là lao động phổ thông, chiếm 63.
Lao động thất nghiệp có trình độ đại học và trên đại học chiếm 17,4%.
Nguyên nhân được cho là chất lượng lao động thấp.
Chủ yếu là lao động nông nghiệp, nông thôn chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển.
Nguồn cung lao động ở Việt Nam hiện nay luôn xảy ra tình trạng thiếu nghiêm trọng.
Lao động kỹ thuật trình độ cao, lao động một số ngành dịch vụ như ngân hàng.
Tài chính, thông tin viễn thông, du lịch, v v.
Tỷ lệ lao động được đào tạo nghề còn thấp, kỹ năng tay nghề.
Thể lực và tác phong lao động công nghiệp còn yếu nên khả năng cạnh tranh thấp.
Kỷ luật lao động của người Việt Nam nói chung.
Chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra của quá trình sản xuất công nghiệp.
Một bộ phận lớn người lao động chưa được tập huấn về kỷ luật lao động công nghiệp.
Giáo trình học chưa theo kịp với tốc độ phát triển của doanh nghiệp.
Dẫn đến sinh viên ra trường khó có thể kiếm được việc làm.
Thêm vào đó, tư tưởng bằng cấp vẫn còn khá nặng nề.
Quyết định thì tôi nghĩ là không quyết định tất cả.
Dĩ nhiên là nó cũng tốt nhưng chỉ ở một phần nào đó thôi.
Bởi chính vào trong những cái trường hoặc là những cái công ty.
Những cái công ty doanh nghiệp lớn.
Cái người mà có bằng cấp mà tận dụng cái bằng cấp để làm công việc của mình thì lại rất là ít.
Cho nên nếu như các em có bằng cấp.
Nhưng mà các em lại không có cái nơi để các em hoạt động, các em làm việc.
Thì coi như bằng cấp nó cũng vô nghĩa.
Cho nên là theo quan điểm của tôi.
Riêng tôi thôi thì tôi thích là các con.
Tôi sẽ hướng các con của mình là sẽ đi học nghề trước, làm nghề trước.
Thì khi làm nghề thì mình lãnh đạo nó sẽ tốt hơn.
Chứ không cần nhất thiết phải là cái bằng cấp.
Từ những khó khăn trên đặt ra vấn đề cần giải quyết là đại học có phải là lựa chọn duy nhất quyết định đến tương lai cho các em học sinh?
Và các trường cao đẳng nghề đã đủ năng lực đào tạo để giúp học sinh phụ huynh yên tâm lựa chọn.
Trong những ngày này, Nguyễn Thái Phương cùng thầy chủ nhiệm khoa bảo hộ lao động và môi trường.
Đang gấp rút ôn tập lại những kiến thức và kỹ năng cho cuộc thi tay.
được tổ chức tại ca sàn

được tổ chức tại ca sàn
Em sẽ đại diện cho Việt Nam dự thi môn công nghệ nước.
Đây là một trong 19 nghề chính thức được Việt Nam đăng ký.
Đặc biệt, trong các nghề đăng ký dự thi có 6 nghề sử dụng ngân sách nhà nước.
Và 13 ngành nghề còn lại sử dụng 100% nguồn kinh phí tài trợ của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Các tổ chức doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức đã hỗ trợ trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 đào tạo Phương.
Trước cuộc thi quan trọng này.
Tham gia cuộc thi này, Thái Phương cũng như trường dạy nghề nơi em học đại diện cho Việt Nam.
Lần đầu tiên tranh tài công nghệ nước.
Với phương châm học đi đôi với hành, Phương cũng được làm việc tại các doanh nghiệp liên kết.
Để nắm vững chuyên môn.
Nhìn lại 2 năm học tại trường, Phương và gia đình.
Đã vượt qua nhiều rào cản để có được kết quả học tập tốt như ngày hôm nay.
Khi mà em quyết định học trường nghề thì ba mẹ cũng có áp lực từ hàng xóm.
Là tại sao lại không đi học đại học.
Nhưng mà nghĩ em có nói với ba mẹ thì con đường con chọn thì con có thể đi.
Cho nên là có thể đi được.
Thì tới bây giờ thì em thấy là em chọn không có sai.
Theo em thì đại học hay cao đẳng nó không quan trọng.
Quan trọng là sau này mình ra mình kiếm thật nhanh một cái công việc ổn định.
Để mình làm bản thân, gia đình.
Cho nên hiện tại bây giờ thì em nghĩ là học nghề hoặc là học cao đẳng.
Nó cũng không có thua kém gì với lại đại học, con đường dễ hơn, nhanh hơn.
Theo em thấy thì tốt hơn.
Để theo kịp sự phát triển của doanh nghiệp trong xu hướng hội nhập.
Ngành công nghệ nước cũng đã nhận được sự hỗ trợ của Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức.
Trong việc xây dựng hệ thống trang thiết bị hiện đại theo tiêu chuẩn quốc tế.
Điều này sẽ.
Giúp sinh viên khi ra trường không bỡ ngỡ với công nghệ.
Tự tin trong làm việc với doanh nghiệp.
Về 70% trong quá trình đào tạo là mình đào tạo thực hành.
Hai là chương trình đào tạo mình thường xuyên cập nhật.
Theo cái nhu cầu thực tế của doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp đến với nhà trường hàng năm để góp ý và chỉnh sửa lại chương trình.
Để sao nó sát thực tế và sinh viên mình ra trường là nó phù hợp luôn.
Trong quá trình làm việc của doanh nghiệp và được doanh nghiệp tiếp nhận.
Cái thứ hai nữa về trang thiết bị thì trang thiết bị của khoa bảo hộ.
Môi trường thì năm 2017 được chương trình dự án Đức tài trợ.
Thì được đầu tư trang thiết bị rất là nhiều và khang trang hiện đại.
Đang hướng tới là đạt chuẩn của Đức.
Và bên chương trình dự án họ cũng gửi một chuyên gia về cái trang thiết bị.
Đến đây để chuẩn hóa cho giáo viên của khoa.
Và trong thời gian tới cũng kết hợp với khoa trong quá trình đào tạo sinh viên.
Để có được kết quả bước đầu như ngày hôm nay là quá trình trải qua 3 năm.
Trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 thực hiện thí điểm tự chủ.
Theo quyết định 538 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong những năm trước ấy, tự chủ chúng tôi không có học sinh đi thi.
Nhưng sau khi chúng tôi tự chủ, trong giai đoạn tự chủ này.
Chúng tôi xác định cái việc thi tay nghề cũng là một cái.
Để khẳng định cái thương hiệu và cái chất lượng của trường.
Thì trong thời gian này thì nhà trường đầu tư rất tích cực cho các em học sinh này.
Em học sinh này là cũng là một cái sản phẩm.
Mà chúng tôi kết hợp đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 là một trong ba trường nghề đầu tiên của cả nước.
Thực hiện thí điểm cơ chế tự chủ.
Điều này tạo nên nhiều cơ hội cho sự phát triển của trường.
Nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức lớn.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Cả nước hiện có gần 2.000 cơ sở giáo dục và đào tạo nghề.
Đã tạo áp lực lớn cho đơn vị này trong quá trình tồn tại và phát triển.
Bàn lãnh đạo của nhà trường xác định.
Chỉ khi tìm được lời giải cho những câu hỏi.
Làm cách nào để nâng cao chất lượng đào tạo?
Làm sao để sinh viên ra trường có việc làm ổn định?
Làm cách nào để vừa đào tạo chuyên môn lại vừa xây dựng kỹ năng mềm?
Tác phong làm việc chuyên nghiệp cho sinh viên.
Bằng những kết quả thực tế mới góp phần thay đổi được quan niệm về bằng cấp.
Vốn tồn tại từ lâu nay.
Nhìn những chiếc xe trong gara này.
Nhiều người sẽ nghĩ.
Đây là một xưởng sửa chữa ô tô chuyên nghiệp với nhiều loại ô tô phổ biến hiện nay.
Từ Camry tới các dòng xe bán tải, xe tải và xe du lịch.
Với trang thiết bị hiện đại.
Nhưng đây là xưởng thực hành của khoa cơ khí động lực.
Tại đây, ngoài những kiến thức lý thuyết.
Các em sinh viên được học trực tiếp trên các loại xe đang thịnh hành với nhiều phân khúc.
Không chỉ dạy kiến thức.
Các giảng viên cùng tổ chức hợp tác phát triển Đức.
Còn dạy các em ý thức giữ.
Gìn xưởng vệ sinh gọn gàng, ngăn nắp.
Đây là những tiêu chuẩn tại các hãng xe lớn.
Những điều này tưởng chừng khá đơn giản và nhỏ nhặt.
Nhưng lại là một hành trang quan trọng cho các em trên con đường sự nghiệp trong tương lai.
Thứ nhất là cái cơ sở hạ tầng là hiện nay.
Nếu xét về cái việc để mà nó theo kịp về công nghệ.
Theo kịp với doanh nghiệp thì chúng ta đều có độ trễ.
Tuy nhiên thì hiện nay nhà trường đã đầu tư các cái xưởng thực tập ấy, thì theo cái mô hình sản xuất.
Tức là gì? Chúng tôi xem cái ở ngoài doanh nghiệp họ làm như thế nào.
Thì chúng tôi đầu tư nó giống như thế đấy.
Đầu tư cái hoạt động cho học sinh tham gia vào trải nghiệm giống như cái doanh nghiệp.
Từng khoa, từng bộ phận trong trường Cao đẳng Kiên 2.
Là có từ 5 đến 10 cái doanh nghiệp chiến lược đấy.
Và doanh nghiệp chiến lược đấy là họ sẽ cung cấp nguồn nhân lực cho chúng ta.
Về đào tạo này, họ đặt hàng này.
Và họ tham gia vào trong quá trình chúng ta triển khai và xây dựng chương trình.
Tổ chức giảng dạy.
Và trao đổi các cái công nghệ trong cái quá trình tổ chức đào tạo tại trường.
Nguyễn Thị Thùy Dương là nhân viên marketing của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất, thương mại, xây dựng điện Bích Hạnh.
Dương cùng hai bạn sinh viên của trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2.
Được doanh nghiệp này nhận vào làm việc ngay từ lúc ra trường.
Kiến thức thực tế trong trường cùng với việc có quá trình đào tạo thực tế tại doanh nghiệp.
Đã giúp các em sớm hòa đồng với công việc tại doanh nghiệp.
Nhưng kiến thức chỉ là một phần nhỏ giúp các em phát triển sự nghiệp.
Những cái kiến thức học trên trường á, nó không phải bổ sung cho công việc bên ngoài 100%.
Nhưng mà nó có hỗ trợ rất nhiều.
Ở trường thì mình ngoài những cái việc học về chuyên môn ra.
Thì cũng được đào tạo về những cái kỹ năng mềm.
Cái khả năng xử lý những việc ngoài công việc khác.
Các khả năng giao tiếp giữa người với người.
Thì cái đó là hỗ trợ rất là nhiều cho công việc sau này.
Tại vì chuyên môn là việc bắt buộc mình phải học rồi.
Nhưng mà cái kỹ năng mềm thì không phải là trường nào cũng cũng phối hợp dạy cái vấn đề đó.
Tuy nhiên, trên thực tế, còn nhiều doanh nghiệp vẫn lo ngại về kinh phí đầu tư.
Trong quá trình kết hợp với nhà trường.
Doanh nghiệp khi mà ra nộp bài thì những cái chi phí hoặc là những cái môi trường.
Để các em thực tập thì doanh nghiệp là hỗ trợ.
Cho nên là cái vấn đề bên nhà trường với doanh nghiệp thì khi mà cam kết.
Ngay từ đầu thì không có tốn kém nhiều.
Cho nên là vẫn vẫn đủ đáp ứng để cho các em là có các cái công cụ.
Các cái dụng cụ để mà thực tế để mà va chạm trước khi ra trường.
Sau khi ra trường thì các em đã tiếp xúc được bên này rồi.
Thì cũng nắm được phần nào công việc.
Và ra trường thì nó ít bỡ ngỡ hơn.
Trong những ngày này, khi các em học sinh đang hối hả chọn trường, chọn nghề.
Thì nhiều phụ huynh và học sinh đã vượt qua tư tưởng bằng cấp của xã hội để.

thì nhiều phụ huynh và học sinh đã vượt qua tư tưởng bằng cấp của xã hội
Trường này, công nghệ đây, công nghệ 2 đây. Nếu như tại thời điểm này năm trước thì chúng ta còn đang rất là lo lắng là khi giáo dục đại học bỏ điểm sàn thì các trường nghề và các trường cao đẳng trung cấp sẽ gặp khó.
thì nhiều phụ huynh và học sinh đã vượt qua tư tưởng bằng cấp của xã hội
Và chúng tôi cho rằng cái thành công đó là đến chuyển dịch từ cả hệ thống.
Khi mà chúng ta chuyển đổi từ việc chỉ lo tuyển sinh và đào tạo.
Sang việc là chúng ta tìm kiếm việc làm gắn kết với doanh nghiệp.
Và tổ chức tuyển sinh gắn liền tuyển sinh với tuyển dụng.
Thì khi đó là giải quyết được cho người học là bài toán thực học, thực hành, thực nghiệp.
Vào học tại trường nghề và có việc làm và có thu nhập ổn định.
Có thể nói là nhiều em học sinh đã thay đổi cái tư duy của mình.
Thay đổi được cái nhận thức của mình.
Và đấu tranh.
Với gia đình là kiên quyết là đi vào học trường nghề.
Có những em là con em của đại biểu Quốc hội.
Lãnh đạo các bộ ban ngành của thành phố Hà Nội đỗ đại học.
21, 22 điểm nhưng mà đăng ký vào học ở trường Cao đẳng Nghề Cao Hà Nội.
Tôi nghĩ đây là một cái tin vui cho lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Vì chính các em là những người sẽ góp phần thay đổi cơ cấu trình độ.
Trong lực lượng lao động hiện nay của Việt Nam chúng ta.
Rõ ràng với những đổi mới trong việc đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng giảng dạy, cam kết việc làm ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Các trường nghề đã dần khẳng định được vị trí của mình.
Và góp phần thay đổi tư duy bằng cấp tại Việt Nam hiện nay.
Đây cũng là điều cần thiết để đáp ứng đòi hỏi ngày càng cao.
Về chất lượng nhân lực của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Bởi chỉ có nguồn nhân lực chất lượng tốt, thành thạo tay nghề.
Có tác phong làm việc chuyên nghiệp, doanh nghiệp mới vững bước trong phát triển bền vững.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai.
Chọn trường, chọn nghề thì nhiều phụ huynh và học sinh đã vượt qua tư tưởng bằng cấp của xã hội.
Để lựa chọn cho mình con đường bước tiếp trong tương lai. Thái độ ở ngoài xã hội là nó đa dạng lắm, cho nên là kẻ thì nói đậu đại học mà không đi đại học đi gì cao đẳng. Mình nói là cái chức năng của con mình nó thích thì nó.